Nhân kỷ niệm 20 năm Hà Nội được UNESCO công nhận là thành phố vì hòa bình.
Mới đây, tại Cung Thanh niên Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Tổ chức Liên hoan giai điệu hòa bình hữu nghị năm 2019 với chủ đề Âm vang thành phố vì hòa bình.
Liên hoan giai điệu hòa bình hữu nghị là hoạt động giao lưu văn hóa nghệ thuật dành cho các nghệ sĩ không chuyên.
Là hội viên thuộc các hội hữu nghị, tổ chức thành viên của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Các đại sứ quán, trường quốc tế, trường song ngữ tại Hà Nội nhằm giới thiệu đến bạn bè quốc tế.
Về văn hóa đất nước con người Việt Nam và Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Tham gia liên hoan có hơn 30 tiết mục xuất sắc gồm những bài hát, điệu múa ca ngợi cảnh đẹp.
Của thiên nhiên đất nước, con người và tình hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam với các nước trên thế giới.
Đặc biệt là những bài hát về Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Liên hoan góp phần tăng cường sự hiểu biết và củng cố tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam.
Nhân dân thủ đô Hà Nội với bạn bè quốc tế.